Tại Quảng Bình, với tấm lòng tương thân tương ái vì người nghèo và bà con vùng lũ lụt.
Trong hai ngày 25 và 26 tháng 1, tức ngày 28 và 29 tháng Chạp.
Tại thị xã Ba Đồn, Hội Chữ thập đỏ thị xã phối hợp với thị đoàn và nhà hảo tâm là công ty Phú Mạnh.
Tổ chức chương trình gói bánh chưng từ thiện cho người nghèo và gia đình chính sách.
Ngay từ sáng sớm, tại đình làng Phan Long, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Gần 100 tình nguyện viên đã có mặt để cùng nhau gói bánh chưng tặng người nghèo.
Với kinh phí hơn 30 triệu đồng từ các nhà hảo tâm, trong một ngày hơn 600 cặp bánh chưng được gói xong cẩn thận.
Ngoài 400 cặp bánh chưng được trao về cho 6 phường xã ở thị xã Ba Đồn.
Số còn lại được ban tổ chức bán cho người có nhu cầu rồi dùng số tiền đó trao cho bệnh nhân nghèo.
Và thực hiện chương trình bữa cơm từ thiện, nồi cháo từ thiện cho người nhà và bệnh nhân nghèo.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2017 tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình.
Trong năm 2016 vừa qua thì.
Thị xã Ba Đồn đã chịu ảnh hưởng rất lớn của hai cái trận lũ kép trong tháng 10 năm 2000.
Do cái ảnh hưởng của trận lũ cho nên là cái sự thiệt hại của bà con nhân dân là rất là lớn.
Chính vì vậy mà trong cái Tết vì người nghèo này á.
Thì Hội Chữ thập đỏ thị xã Ba Đồn tổ chức một cái chương trình gọi là nồi bánh chưng xanh để tặng quà cho bà con.
Hôm nay, ông Nguyễn Trung Chuyển, trú tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình.
Đại diện cho hơn 40 hộ gia đình nghèo của phường đến nhận bánh chưng.
Ông Chuyển mong muốn có thêm nhiều cặp bánh chưng khác để hỗ trợ cho các gia đình nghèo đón Tết thêm ấm cúng hơn.
Với chương trình gói bánh chưng từ thiện dành cho người nghèo và gia đình chính sách.
Hôm nay tôi nhận số bánh này về trao tận tay cho những người nghèo và gia đình chính sách.
Để có cuộc có.
Vui Tết đầm ấm.
Những cặp bánh chưng tuy nhỏ bé nhưng chứa đựng một tình cảm lớn.
Đó là sự sẻ chia, đùm bọc, tương thân tương ái.
Là tình làng nghĩa xóm của những người con làng Phan Long mỗi khi Tết đến xuân về.
Sau khi trao bánh cho người nghèo và gia đình chính sách.
Các đơn vị đã bán được 12 triệu đồng tiền bánh chưng.
Tất cả số tiền và bánh chưng còn lại đã được Hội Chữ thập đỏ thị xã Ba Đồn.
Trao cho bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình.
Với mong muốn Tết đến.
Bệnh nhân cũng như người nhà của họ cũng được hưởng cái Tết đầy đủ.
Đầm ấm như mọi người, mọi gia đình.